các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông tin chi tiết xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn chia sẻ, dịch bệnh hiện tại tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca mắc cao, ca tử vong có chiều hướng tăng.
Qua thống kê, hầu hết số ca tử vong tăng nhiều ở nhóm trên 50 tuổi kết hợp với các bệnh nền.
Tiểu đường, ung thư, tim mạch chiếm trên 80%.
Cùng với đó, Thứ trưởng Bộ Y tế đã nêu một số giải pháp như.
Thứ nhất, quan tâm theo dõi người có bệnh nền, tuổi nguy cơ cao trên 50 tuổi, phân tầng điều trị phù hợp.
Thứ hai, các bệnh viện thực hiện đánh giá phân loại nguy cơ theo dõi sát bệnh nhân.
Bộ Y tế đã có hướng dẫn phân loại cụ thể, dễ thực hiện.
Thứ ba, tiếp tục hỗ trợ nhân lực cho các địa phương có số ca nặng tăng cao.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã có quyết định 5500 ngày 30 tháng 11 về phân công các bệnh viện tuyến trên.
Trực tiếp hỗ trợ chuyên môn trong quản lý điều trị COVID-19 tại các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thứ tư, tăng cường kiểm soát nhiễm khuẩn, vệ sinh môi trường, giảm nguy cơ lây nhiễm tới các nhân viên y tế, nhiễm khuẩn bệnh viện.
Thứ năm, kích hoạt lại trung tâm hỗ trợ điều trị bệnh nhân COVID-19 từ xa.
Thứ sáu, các địa phương cử người có năng lực trực tiếp chỉ đạo thực hiện thu dung một cách thích hợp, tránh chuyển tầng quá sớm.
Nếu chuyển tầng quá sớm thì quá tải, còn quá muộn lại tăng nguy cơ tử vong, nên cần thiết phải chuyển tầng theo đúng hướng dẫn phân loại của Bộ Y tế.
Thứ bảy, cần xây dựng hệ thống giám sát nguyên nhân tử vong do COVID-19.
Cuối cùng, ngày hôm qua, ngày 1 tháng 12, Bộ trưởng Bộ Y tế đã có công điện tiếp tục triển khai các giải pháp giảm tử vong do COVID-19.
Trong đó nêu cụ thể từng biện pháp tại các tỉnh, thành phố, bệnh viện, cơ sở y tế, cơ sở thu dung, chẩn đoán và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Về vấn đề tiêm vaccine mũi 3, thực hiện chiến lược tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, tính đến nay, cập nhật trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19 cho thấy.
Cả nước đã tiêm trên 125 triệu liều vaccine phòng COVID-19 cho người trên 18 tuổi và trẻ em ở độ tuổi 12.
Trong đó, tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là hơn 94% và tỷ lệ tiêm đủ hai liều.
Là 68% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Nhiều tỉnh thành phố tiêm đủ hai mũi cho 80 90% người trên 18 tuổi trên địa bàn.
Tiêm đủ liều cơ bản quan trọng trong chống dịch nên cần ưu tiên tối đa.
Để tăng cường phòng chống dịch cho người đã tiêm đủ liều cơ bản theo khuyến cáo, chuyên gia tư vấn.
Ngày 1 tháng 12, Bộ Y tế có công văn 0225 về việc tiêm vaccine phòng COVID-19 liều cơ bản và nhắc lại.
Việc tiêm đủ liều cơ bản là rất quan trọng cho công tác phòng.
Chống dịch COVID-19 nên cần được ưu tiên tối đa.
Về tăng cường miễn dịch phòng bệnh COVID-19 cho những người đã được tiêm chủng đủ liều cơ bản.
Theo khuyến cáo của nhóm chuyên gia tư vấn chiến lược về tiêm chủng của Tổ chức Y tế Thế giới.
Và kinh nghiệm sử dụng vaccine của các nước, Bộ Y tế đề nghị tiếp tục đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng.
Phòng covid mười chín cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Bộ Y tế.
Đối tượng tiêm là người từ 18 tuổi trở lên, ưu tiên tiêm trước cho người từ 50 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản.
Tiêm một hoặc hai hoặc ba mũi tùy theo loại vaccine, có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng cho những người.
Cấy ghép tạng, ung thư, HIV, đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Loại vaccine cùng loại với liều cơ bản hoặc mRNA.
Khoảng cách tiêm một mũi bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày nếu có.
Tiêm liều nhắc lại vaccine phòng covid mười chín cho các đối tượng.
Người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung, ưu tiên người có bệnh nền.
Người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế.
Loại vaccine, nếu các mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine thì tiêm mũi nhắc lại cùng loại.
hoặc vaccine mrna
nếu trước đó đã tiêm các loại vaccine thì tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mrna
Nếu trước đó đã tiêm các loại vaccine khác nhau thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó.
Hoặc vaccine mRNA hoặc vaccine vector virus, vaccine AstraZeneca.
Khoảng cách tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 6 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Liều lượng vaccine để tiêm bổ sung và nhắc lại theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất đã được Bộ Y tế cho phép.
Dự kiến hết năm nay, chúng ta có hợp đồng.
Với các đơn vị tổng số lượng khoảng 200 triệu liều.
Hiện tại, theo chỉ đạo Thủ tướng, Bộ Y tế đã và đang đàm phán các công ty đối tác.
Sắp tới sẽ tiếp tục có vaccine cho Việt Nam, trong đó đặc biệt là Pfizer và AstraZeneca đủ để tiêm các mũi nhắc lại tăng cường thời gian tới.
Liên quan tới việc gia hạn sử dụng vaccine, Bộ Y tế đã lên tiếng giải thích.
Trong buổi họp báo chính phủ thường kỳ vào tháng 11, Thứ trưởng Bộ Y tế cũng một lần nữa khẳng định.
Việc gia hạn vaccine Pfizer thực hiện theo quy định quốc tế, không ảnh hưởng tới chất lượng vaccine.
Việc gia hạn sử dụng này được áp dụng chung trên toàn cầu trong tiêm chủng cho tất cả các nhóm đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Việc gia hạn này cũng đã được kiểm định khắt khe và đảm bảo chất lượng an toàn, hiệu quả.
Từ thời điểm FDA và EMA phê duyệt nói trên, các lô vaccine Pfizer đã sản xuất trước đây có hạn sử dụng 6 tháng.
Thì tự động tăng hạn dùng lên 9 tháng.
Các quốc gia trên thế giới vẫn giữ nguyên nhãn trên lọ vaccine theo hạn sử dụng của nhà sản xuất.
Và chỉ thông báo riêng về tăng hạn sử dụng của vaccine lên 9 tháng.
Trong thời gian tới, nhà sản xuất tiếp tục nghiên cứu và nếu đảm bảo ổn định chất lượng.
Nhà sản xuất sẽ nộp hồ sơ cho các cơ quan thẩm quyền để tăng hạn sử dụng của vaccine có thể lên tới 12, 18 hoặc 24 tháng.
Tiến sĩ Kidong Park, trưởng đại diện Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam cho biết.
Vaccine Pfizer-BioNTech là vaccine COVID-19 đầu tiên được WHO phê duyệt vào ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Và đưa vào danh sách sử dụng khẩn cấp của WHO.
Ngày 8 tháng 1 năm 2021.
WHO đưa ra khuyến nghị về việc sử dụng và các yêu cầu bảo quản đối với vaccine Pfizer-BioNTech COVID-19.
Dựa trên dữ liệu khoa học có được vào thời điểm đó.
Nhà sản xuất đã tiếp tục nghiên cứu và phát triển sau giai đoạn phê duyệt ban đầu.
Các cơ quan quản lý vaccine quốc gia đã cập nhật các điều kiện phê duyệt sau khi xem các bằng chứng.
Và dữ liệu khoa học mới do nhà sản xuất cung cấp, gồm có mở rộng nhóm tuổi tiêm từ 12 tuổi trở lên.
Và tăng hạn sử dụng từ 6 tháng lên 9 tháng.
Vào tháng 8 năm 2021.
WHO đã phê duyệt các điều kiện cập nhật này.
Bao gồm việc tăng hạn sử dụng lên 9 tháng áp dụng với tất cả vaccine Pfizer đã được sản xuất.
Kể cả trước thời điểm tháng 8 năm 2021.
Trong quá trình vận chuyển vaccine từ nhà sản xuất đến Việt Nam.
Vaccine luôn được bảo quản ở nhiệt độ âm 90 độ C đến âm 60 độ C.
Bằng các thiết bị chuyên dụng của nhà sản xuất.
Tất cả các lô vaccine trước khi sử dụng tại Việt Nam.
Đều được kiểm định quốc gia vaccine và sinh phẩm y tế.
Đánh giá chất lượng và cấp giấy phép xuất xưởng.
Việc tăng thời hạn vaccine thêm 3 tháng hoàn toàn không ảnh hưởng đến chất lượng vaccine.
Bộ trưởng Bộ Y tế cũng đã nhấn mạnh.
Việc gia hạn vaccine Pfizer thực hiện theo quy định quốc tế.
Việt Nam không tự gia hạn.
Mọi vaccine về Việt Nam đều được kiểm định theo yêu cầu bởi WHO.
Và đảm bảo hiệu quả khi sử dụng cho bệnh nhân.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại Việt Nam hiện nay.
Quý vị khán giả hãy tuân thủ các quy định trong phòng chống dịch.
Đảm bảo quy định 5K và cập nhật thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Để chung tay góp sức trong công cuộc.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.